Hôm qua, câu lạc bộ Barcelona đã ra mắt chính thức bản hợp đồng mới ký kết.
Đó là tiền vệ Philippe Coutinho tới từ Liverpool.
Tại buổi họp báo, cầu thủ người Brazil tỏ ra rất hài lòng vì được thi đấu cho đội bóng mà mình mơ ước.
Sau khi chính thức chuyển đến Barcelona, Philippe Coutinho cho biết.
Anh rất hạnh phúc khi được gia nhập đội chủ sân Nou Camp.
Sau 5 năm thi đấu tại Liverpool, việc chuyển sang chơi dưới màu áo của câu lạc bộ xứ Catalan.
Rõ ràng là một bước tiến lớn đối với tiền vệ người Brazil.
Tôi rất rất hạnh phúc khi được có mặt ở đây.
Tôi đã từng nói, được thi đấu cho Barca là giấc mơ đối với tôi.
Hy vọng rằng tôi sẽ cống hiến được thật nhiều cho đội bóng.
Đáp lại những sự kỳ vọng của người hâm mộ.
Chuyển đến Barcelona từ Liverpool với mức giá 142 triệu bảng Anh.
Philippe Coutinho trở thành cầu thủ đắt giá thứ ba trên thế giới.
Sau hai cái tên của Paris Saint-Germain gồm Neymar và Kylian Mbappe.
Tuy nhiên, cầu thủ 25 tuổi này sẽ chưa thể thi đấu ngay cho câu lạc bộ Tây Ban Nha.
Bởi anh sẽ phải nghỉ ngơi trong khoảng 3 tuần.
Để bình phục chấn thương đùi mắc phải trong trận đấu giữa Liverpool.
Và Burnley trong ngày đầu năm mới.
Tiếp tục với những tin tức chuyển nhượng.
Manchester United đang lên kế hoạch chiêu mộ thêm những cầu thủ.
Để bổ sung lực lượng ngay trong kỳ chuyển nhượng mùa đông này.
Theo thông tin mới nhất, rất có thể trong thời gian tới.
Đội bóng nước Anh sẽ có được Lucas Moura từ Paris Saint-Germain.
Ngày hôm qua, nhiều tờ báo tại châu Âu đã đưa tin.
Lucas Moura đã từ chối nhiều lời đề nghị từ một số câu lạc bộ lớn.
để chờ ký hợp đồng với Manchester United trong thời gian sớm nhất.
Tiền vệ người Brazil đang nằm trong kế hoạch củng cố sức mạnh.
Của Jose Mourinho ngay trong kỳ chuyển nhượng mùa đông.
Tuy nhiên, Quỷ Đỏ hiện đang cân nhắc việc mua về tiền vệ 25 tuổi này.
Hoặc Mesut Ozil của Arsenal.
Lucas Moura từng được huấn luyện viên Alex Ferguson nhắm đưa về sân Old Trafford.
Nhưng khi đó anh đã chọn Paris Saint-Germain làm bến đỗ.
Hiện tại, sau gần 5 mùa giải thi đấu cho câu lạc bộ nước Pháp.
Moura đang thường xuyên phải ngồi trên băng ghế dự bị.
Do không cạnh tranh được với những ngôi sao đắt giá của sân công viên các hoàng tử.
Ở mùa giải năm nay, anh mới chỉ được ra sân 6 lần.
Ghi được duy nhất một bàn thắng.
Cũng trong đêm qua, lễ bốc thăm vòng 4 Cúp FA đã diễn ra với kết quả như sau.
Manchester United sẽ có chuyến làm khách trên sân của Yeovil Town.
Đội bóng chơi ở giải hạng 2.
Có thứ hạng thấp nhất còn trụ lại tại Cúp FA.
Đây là lần thứ hai trong 4 mùa giải.
MU gặp Yeovil Town.
lần gần nhất năm hai nghìn mười năm
Cũng tại giải đấu này.
Quỷ đỏ hạ đối thủ 2.
Nhờ vào hai pha làm bàn của hai tiền vệ Ander Herrera và Angel Di Maria.
Do đối thủ quá yếu.
Nên vé vào vòng 5 sẽ khó thoát khỏi tay thầy trò huấn luyện viên Jose Mourinho.
Trong khi đó, Tottenham cũng là đội nhận niềm vui.
Sau khi F3 công bố kết quả bốc thăm vòng 4.
Khi làm khách trên sân đội hạng 2 là Newport County.
Manchester City, đội chưa biết thua tại giải Ngoại hạng mùa này.
Sẽ làm khách trên sân đội thắng cặp đá lại giữa Cardiff City và Mansfield.
Vòng 4 Cúp FA sẽ khởi tranh vào cuối tuần.
từ ngày hai mươi sáu đến ngày hai mươi chín tháng một năm hai nghìn mười tám
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với những thông tin bóng đá.
Đáng chú ý diễn ra trong 24 giờ qua.
Trang chủ câu lạc bộ Al Gharafa hôm qua đã thông báo.
Đội bóng đã đạt thỏa thuận chiêu mộ tiền vệ Wesley Sneijder từ Nice.
Thông tin trên cũng được chính cầu thủ người Hà Lan xác nhận trước báo giới.
Được biết, Sneijder sẽ gắn bó với Al Gharafa theo bản hợp đồng có thời hạn 18 tháng.
Kèm mức lương không được tiết lộ.
Ở kỳ chuyển nhượng mùa hè vừa qua.
Sneijder rời Galatasaray dưới dạng chuyển nhượng tự do để cập bến Nice.
Tuy nhiên, trong suốt thời gian chơi bóng tại Pháp,
Anh không để lại bất kỳ dấu ấn nào.
Và thường xuyên phải làm bạn với băng ghế dự bị.
Wesley Sneijder trưởng thành từ lò đào tạo của Ajax.
Là thành viên lứa thế hệ vàng của bóng đá Hà Lan.
Trong quá khứ, anh từng khoác áo nhiều câu lạc bộ nổi tiếng.
Đáng kể nhất là hai ông lớn Real Madrid và Inter Milan.
Thành công lớn nhất trong sự nghiệp của Sneijder.
Là cùng đội bóng thành Milan giành cú ăn ba vĩ đại.
Ở mùa giải 2009-2010.
Ở cấp độ đội tuyển quốc gia.
Sneijder hiện là cầu thủ khoác áo đội tuyển Hà Lan nhiều nhất lịch sử.
Với 133 lần ra sân cho cơn lốc màu da cam.
Tiền vệ sinh năm 1984 từng về nhì ở World Cup 2000.
Đoạt huy chương đồng năm 2004.
Câu lạc bộ đang chơi tại Championship.
Nottingham Forest mới đây đã bổ nhiệm huấn luyện viên.
Aitor Karanka làm thuyền trưởng mới của đội bóng.
Với bản hợp đồng có thời hạn đến hết tháng 6 năm 2000.
Nottingham Forest vừa gây tiếng vang lớn.
Khi loại Arsenal khỏi vòng 3 FA Cup.
Tuy nhiên, tình cảnh của đội bóng này.
Tại giải hạng nhất lại vô cùng bết bát.
Hiện tại, Nottingham Forest đang đứng thứ 13.
Trên bảng xếp hạng Championship.
Với 32 điểm sau 26 trận đã đấu.
Nhiệm vụ của Karanka không gì khác.
Là giúp đội bóng cải thiện thành tích.
Cũng như vị trí hiện tại.
Ở đầu mùa giải năm ngoái.
Aitor Karanka đã bị Middlesbrough sa thải.
Sau khi đội bóng này phải xuống chơi tại giải hạng nhất.
Thành tích không mấy ấn tượng khiến Carraca.
Bị hoài nghi về năng lực tại câu lạc bộ mới.
Theo thông tin mới nhất từ truyền thông Anh.
Câu lạc bộ Liverpool sẵn sàng trả thêm.
Để đưa tiền vệ Naby Keita.
Ngay kỳ chuyển nhượng mùa đông năm nay.
Đây là điều dễ hiểu.
Bởi lữ đoàn đỏ vừa để Philippe Coutinho.
Chuyển tới khoác áo Barcelona.
Và hiện đội bóng của Jurgen Klopp.
Đang rất cần một cầu thủ chất lượng.
Ở khu vực giữa sân.
Nhằm thay thế vị trí mà cầu thủ người Brazil để lại.
ở kỳ chuyển nhuộm mùa hè hai nghìn mười bảy
Liverpool đã đồng ý chi ra 47 triệu bảng.
Để kích hoạt điều khoản.
Mua Keita từ Leipzig.
Tuy nhiên, tiền vệ này.
Chỉ có thể thi đấu cho The Kop.
Khi mùa giải năm nay khép lại.
Do những điều khoản trước đó.
Với đội bóng của nước Đức.
Giải quần vợt Australia mở rộng.
Sẽ khởi tranh từ ngày 15 tháng 1 tới.
Tuy nhiên, cựu số 1 thế giới Andy Murray.
Sẽ không thể góp mặt.
Và đây là một thông tin buồn đối với người hâm mộ.
Không những thế, tay vợt người Scotland.
Có thể sẽ phải nghỉ đến hơn nửa mùa giải năm nay.
Để chữa trị dứt điểm chấn thương.
Kể từ khi gặp phải chấn thương hông.
Ở giải Wimbledon năm ngoái.
Andy Murray đã phải rút lui khỏi những giải đấu lớn.
Sau đó, mới nhất là Australia mở rộng.
Sẽ khởi tranh vào tuần tới.
Từ vị trí số 1 thế giới.
Ngôi sao người Scotland hiện đã tụt xuống thứ 19.
Trên bảng xếp hạng ATP.
Ngày hôm qua, tay vợt 30 tuổi cho biết.
Anh vừa trải qua thêm một ca phẫu thuật.
Và mọi thứ đang diễn ra tốt đẹp.
Xuất hiện tại một giải đấu biểu diễn ở Abu Dhabi.
Hồi cuối tháng trước.
Andy Murray cho thấy quyết tâm trở lại thi đấu đỉnh cao.
Trong thời gian sớm nhất.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.